Với hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Một thanh niên 29 tuổi trú tại thị trấn Cam Đức, huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Tối ngày 1 tháng 8, thanh niên này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin xuyên tạc sai sự thật liên quan đến các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời viết nhiều bình luận với lời lẽ thách thức, vu khống, xúc phạm uy tín danh dự của lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phòng chống dịch lên một nhóm Facebook có hơn 32.000 lượt người đăng ký theo dõi.
Việc làm này đã gây hoang mang trong dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc với cơ quan chức năng, người này đã thừa nhận hành vi vi phạm và cam kết không tái phạm trong thời gian tới.
Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định xử phạt nam thanh niên này 7 triệu 500 nghìn đồng.